Tối mùng 7 tháng 9 tại Cung Văn hóa Lao động Thành phố Hồ Chí Minh, Tập đoàn Vận tải Công nghệ Be Group đã tổ chức hoạt động.
Ngày hội gia đình nhân Tết Trung thu 2019. Đây là hoạt động ý nghĩa tốt đẹp mà Be Group đang nỗ lực xây dựng.
Để khẳng định thương hiệu và tầm vóc của mình.
Chương trình được tổ chức với sự có mặt của tất cả các gia đình tài xế Be Group đang làm việc cho đơn vị khu vực miền Nam.
Là dịp tri ân của Be Group với nhân viên và gia đình đối với những đóng góp của họ cho công ty trong thời gian qua.
Để đem lại không khí ấm áp đêm hội Trung thu cho các cháu, các chương trình ca nhạc, kịch, vui nhộn được thực hiện.
Một cách bài bản công phu. Nhân dịp này, tập đoàn Be Group còn trao suất học bổng cho con em tài xế Be Group.
Tổ chức bốc thăm, tặng chuyến du lịch miễn phí dành cho gia đình may mắn.
Chương trình Ngày hội gia đình là một trong những hoạt động được Bi Group chú trọng và thể hiện nền móng văn hóa doanh nghiệp.
Mà Be Group định hình và xây dựng trong quá trình phát triển của mình.